Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng 85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan. So với lúc bị bắt vào tháng 10 năm 2022, sáng nay ngày 5 tháng 3, bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát được dẫn giải đến tòa.
năm hai nghìn chín ông thành làm việc tại ngân hàng thương mại cộng phần đệ nhất một trong ba ngân hàng tiền thân của scb

từ ngày hai mươi tám tháng sáu năm hai nghìn mười hai đến ngày sáu tháng hai năm hai nghìn hai mươi
Ông Thành làm việc tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất, một trong ba ngân hàng tiền thân của SCB. Sau đó, ông Thành trải qua các vị trí Phó Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đệ Nhất, thành viên Hội đồng Quản trị, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB. Từ ngày 28 tháng 6 năm 2012 đến ngày 6 tháng 2 năm 2020, ông Thành với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Hội sở, Chủ tịch Thừa ủy quyền Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Đã ký 4 biên bản họp tờ trình của Hội đồng tín dụng hội sở.
Phiên bản họp, phiếu biểu quyết của hội đồng quản trị, 273 nghị quyết đồng ý cho 268 khách hàng.
Là các cá nhân pháp nhân thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp vay 479 khoản.
Cho tới ngày 17 tháng 10 năm 2022, dư nợ của nhóm khách hàng trên là hơn 422 tỷ đồng.
Ông Thành bị cáo buộc đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để giúp sức tích cực.
Đồng phạm với bà Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Các hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Ông Thành bị xét xử về hai tội danh nêu trên với thiệt hại đã gây ra là hơn 99.000 tỷ đồng.
Bốn bị cáo bị xét xử vắng mặt còn lại về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Các hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Trong số đó, bị cáo Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Gây thiệt hại cho SCB gần 7 tỷ đồng.
Bị cáo Trầm Thích Tồn, cựu thành viên hội đồng quản trị SCB.
Gây thiệt hại cho SCB hơn 7.100 tỷ đồng.
Bị cáo Chiêm Minh Dũng, cựu phó tổng giám đốc SCB, gây thiệt hại hơn 140.000 tỷ đồng.
Và Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc chi nhánh Bến Thành của SCB, gây thiệt hại hơn 3.700 tỷ đồng.
Theo hồ sơ, bà Trương Mỹ Lan chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng, gây thiệt hại 193.000 tỷ đồng.
Thế nhưng cáo trạng cho biết đến nay bà Lan chưa nộp tiền khắc phục hậu quả.
Chồng bà Lan là bị cáo Chu Lập Cơ đã tạm nộp số tiền 1 tỷ đồng.
Đáng lưu ý, các bị cáo là cựu cán bộ ngân hàng nhà nước đều nộp tiền khắc phục hậu quả.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh Thanh tra Ngân hàng Nhà nước, đã nộp số tiền 390.000 USD.
Bị cáo Nguyễn Thị Phụng, cựu Phó Cục trưởng Cục Thanh tra, nộp 20.000 USD và 210 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Tuấn Khoa, cựu Phó Cục trưởng Cục Thanh tra, nộp lại 100 triệu đồng.
Bị cáo Vương Đỗ Anh Tuấn, cựu trưởng phòng thanh tra nộp 20.000 USD.
Bị cáo Trần Văn Tuấn, cựu thanh tra viên, nộp 6.000 USD và 40 triệu đồng.
Lê Thanh Hà, cựu phó chánh thanh tra kiểm toán, nộp 14.000 USD và 100 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Thùy, cựu phó trưởng ban kiểm tra, nộp 21.000 USD và 60 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Tuấn Anh, cựu công chức vụ thanh tra, nộp 100 triệu đồng.
Bị cáo Vũ Khánh Linh, cựu phó trưởng phòng thanh tra nộp 100 triệu đồng.
Bị cáo Trương Việt Hưng, cựu thanh tra viên, nộp 600 USD.
Bị cáo Nguyễn Duy Phương, cựu thanh tra viên, nộp 1.000 USD và 20 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Dũng, cựu phó giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm, nộp 15.000 USD và 400 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Phi Loan, cựu phó chánh thanh tra giám sát, nộp 470 triệu đồng.
Bị cáo Võ Văn Thuần, cựu phó chánh thanh tra giám sát, nộp 1,85 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Tín, cựu thanh tra viên, nộp 500 triệu đồng.
Bị cáo Phan Tấn Trung, cựu phó chánh thanh tra giám sát, nộp 554 triệu đồng.
Và bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng thanh tra giám sát, nộp số tiền 4,8 triệu USD và 10 sổ tiết kiệm có số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Vào tháng 10 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Trương Mỹ Lan.
Sinh năm 1956, trú tại tp hcm, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cùng ba đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 do có hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu trái quy định của pháp luật.
để chiếm đoạt hàng ngàn tỷ đồng của người dân trong thời gian năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử về tội đưa hối lộ.
Vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản liên quan đến việc chiếm đoạt 304 tỷ đồng của SCB.
Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan cùng nhiều đồng phạm đã thực hiện chuỗi hành vi gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín của mình.
vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB, thành lập một số đơn vị thuộc ngân hàng SCB chuyên trách cho vay.
Giải ngân theo yêu cầu của bà Lan, thành lập sử dụng hàng ngàn công ty ma, thuê nhiều cá nhân.
Câu kết với các cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp để thực hiện tội phạm.
Tiếp đó, thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá để nâng khống giá trị tài sản bảo đảm.
Tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn khống để rút tiền từ ngân hàng SCB.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau khi giải ngân.
Trương Mỹ Lan đã sử dụng hơn 1.000 công ty trong và ngoài nước, lấy tập đoàn Vạn Thịnh Pháp làm trung tâm.
Chia thành bốn nhóm chính: nhóm định chế tài chính, nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Nhóm các công ty ma tại Việt Nam, mạng lưới các công ty tại nước ngoài để lập khống hồ sơ vay.
Tổng cộng, SCB đã giải ngân 2.257 khoản với hơn 1 triệu tỷ đồng.
Chiếm 93% số tiền cho vay của ngân hàng.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, nhóm bị cáo Lan còn 1.284 hồ sơ vay.
Tương đương với dư nợ 677.286 tỷ đồng thuộc nhóm không có khả năng thu hồi.
Trong đó, từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 12 năm 2017, bị cáo vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, gây thiệt hại hơn 64 tỷ đồng.
Tổng số tiền Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm gây thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Khoảng 498 tỷ đồng.
Trương Huệ Vân là cháu của bà Lan, 36 tuổi, tổng giám đốc tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị xác định là vai trò giúp sức tích cực cho bà Lan, gây thiệt hại gần 1.100 tỷ đồng.